Vào viện thì thường là với tình trạng nhiễm độc gan nặng như thế thì các bác sĩ sẽ phải điều trị rất là tích cực.
Thời gian cũng tương đối dài, thường là từ 1 tuần đến 2 tuần.
chúng ta có biểu hiện tổn thương gan
ví dụ các biểu hiện như
mệt mỏi chán năn sợ mỡ
Chẳng may bệnh nhân có tình trạng ngộ độc gan quá nặng và suy gan quá nặng thì phương pháp cuối cùng mà người.

Ở các cái hiệu thuốc bên ngoài mà không cần kê đơn thì chúng ta cần phải chú ý. Thứ nhất.
đến cơ sở chăm sóc sức khỏe
Tại vì khi chúng ta không truy xuất được nguồn gốc thì chúng ta sẽ không biết thành phần bên trong này là như thế nào, không.
Biết các cái loại ảnh hưởng của cái chất đấy đến gan là bao nhiêu và từ đấy rất dễ chúng ta dễ bị cái tác dụng phụ.

Có biểu hiện tổn thương gan, ví dụ các biểu hiện như mệt mỏi này, chán ăn này.

Trị kịp thời để tránh cái hiện tượng là tổn hại gan mất bù. Các bác sĩ khuyến cáo người dân khi có bệnh.
Cần đến các cơ sở y tế uy tín để được.
Thăm khám và chẩn đoán chính xác bệnh.
Tuyệt đối không được tự ý sử dụng các loại thuốc nam.
Thuốc bắc, thuốc tây y hay đông y.
Không rõ nguồn gốc và không rõ liều lượng sử dụng.
Không dùng theo đơn thuốc của người khác.
Nếu đã sử dụng mà xuất hiện các biểu hiện.
Ngộ độc gan nói trên, cần đến ngay cơ sở y tế.
Sớm nhất để được các bác sĩ thăm khám.
Chẩn đoán đúng và điều trị sớm nhất.